Quá trình sắp xếp tổ chức bộ máy mới từ bộ cho đến công an các đơn vị địa phương tới nay đã hơn một năm và cho thấy những tác động chuyển động rất tích cực tại Nam Định.
Bằng cách làm sáng tạo phù hợp với đặc thù công tác của địa phương, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã chủ động trong những bước đi xây dựng nằm đổi mới, kiện toàn, sắp xếp bộ máy công an đáp ứng yêu cầu ngày càng cao về công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Buổi giao ban sáng hàng ngày, phòng tổ chức cán bộ Công an tỉnh Nam Định. Số lượng cán bộ chiến sĩ đã tăng lên bởi trước đó vào tháng 11 năm 2000.
Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ được sát nhập vào phòng tổ chức cán bộ với mô hình 5 đội.
Triển khai thực hiện mô hình tổ chức mới của Bộ Công an tháng 7 năm 2019, phòng tổ chức cán bộ cơ cấu lại giảm từ 5 xuống còn 3 đội.
Việc bố trí lại mô hình hoạt động của phòng tổ chức cán bộ đã nhận được sự đồng thuận cao của cán bộ chiến sĩ.
Theo đó, việc sắp xếp đảm bảo yêu cầu không cán bộ chiến sĩ nào bị dôi thừa hoặc không bố trí được vị trí công tác.
Bản thân tôi cũng như các đồng chí được bố trí sắp xếp lại đều được Thường vụ Đảng ủy và cấp ủy lãnh đạo bố trí công tác phù hợp với năng lực sở trường, phù hợp với tâm tư nguyện vọng.
Nên là việc bố trí sắp xếp tổ chức bộ máy nên như vậy đã tạo nên cái hiệu ứng mà kích thích được đội ngũ cán bộ chiến sĩ chúng tôi yên tâm phấn đấu để hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Tính đến thời điểm này, Công an tỉnh Nam Định đã hoàn thành việc sắp xếp mô hình tổ chức mới đến đơn vị cấp phòng.
Theo đó, cơ cấu mới chỉ gồm 27 phòng, giảm 5 đơn vị so với trước.
Trong đó đã hợp nhất, sát nhập 8 đơn vị, giải thể một đơn vị cấp phòng.
Riêng đối với mô hình tổ chức đội, sau khi sắp xếp lại còn 103 đội, giảm 29 đội so với mô hình cũ.
Và mục tiêu đến trước năm 2021, Công an tỉnh Nam Định sẽ hoàn thành việc kiện toàn mô hình tổ chức cấp đội.
Thành công này có được là kết quả của một quá trình chuẩn bị kỹ lưỡng ngay từ sớm.
Chúng tôi cũng đã tham mưu giám đốc công an tỉnh và các cái đơn vị chức năng trong một năm 2018 là không triển khai.
Để nhiều cái chỗ nó khuyết một hai vị trí lãnh đạo cấp lãnh đạo phòng.
Chúng tôi cũng không triển khai để chờ khi mà Bộ Công an triển khai.
Cho nên bởi vậy mà chúng tôi đến nay đối với các phòng là chúng tôi là một trong đơn vị là về nhân sự là chúng tôi không thừa cơ cấu.
Việc bố trí công an xã chính quy cũng đã và đang được công an tỉnh Nam Định chủ động triển khai.
Ngay từ năm 2017, Công an tỉnh đã thành lập đoàn khảo sát đánh giá tại 10 huyện, thành phố.
Nhằm xây dựng phương án, lộ trình bố trí công an chính quy, đồng thời xây dựng đề án công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Việc bố trí này đã được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá cao khi 100% các vụ việc trên địa bàn được xử lý kịp thời.
Tình hình an ninh trật tự tại địa bàn nông thôn chuyển biến tích cực.
Đây cũng chính là cơ sở để Công an tỉnh Nam Định tiếp tục hoàn thiện mô hình cấp công an xã bám cơ sở.
Đến hiện tại là cũng đã chúng tôi đã triển khai công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã với 73 xã thị trấn và điều động 232 cán bộ chiến sĩ đảm nhiệm các chức danh công an xã. Và trước khi điều động chính quy hóa lực lượng công an xã thì công an tỉnh đã phối hợp với cục đào tạo và các học viện trường công an nhân dân.
Tổ chức tập huấn chính trị nghiệp vụ pháp luật cho lực lượng này.
Và giai đoạn tới thì chúng tôi sẽ đang báo cáo với cấp ủy chính quyền tỉnh.
Phấn đấu trong năm 2019 sẽ chính quy hóa 100% xã thị trấn.
Với bước đi mạnh dạn thể hiện quyết tâm, tích cực nhưng bảo đảm lộ trình, không nóng vội.
Công an tỉnh Nam Định đã thực.
Hiện có hiệu quả việc sắp xếp tổ chức bộ máy công an cấp tỉnh và bố trí công an xã chính quy.
Từ mô hình tổ chức mới đã góp phần tích cực vào công tác xây dựng lực lượng công an Nam Định ngày càng chính quy.
Trong sạch, vững mạnh, đáp ứng ngày càng cao yêu cầu chiến đấu ở cả ba cấp công an.